Thưa quý vị, vào chiều qua, phiên tòa xét xử đại án buôn lậu gần 200 triệu lít xăng.
Tiếp tục tập trung làm rõ việc tiêu thụ xăng lậu của Phan Thanh Hữu cho bị cáo Trần Thị Thanh Vân.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Vân Trúc.
Cụ thể theo cáo trạng vào năm 2006, Vân cùng với Lê Thanh Tú là chồng của Vân.
Thành lập công ty kinh doanh xăng dầu ở Bình Dương.
Sau đó lập thêm 7 chi nhánh xăng dầu ở Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Cuối năm 2019, Hữu đến gặp vợ chồng Vân đặt vấn đề bán xăng nhập lậu.
Với mức giá thấp hơn giá thị trường là 3.000 đồng một lít.
Từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 2 năm 2021, Vân cùng với Tú đến Long An và Vĩnh Long.
Mua 48 chuyến xăng của Phan Thanh Hữu với tổng cộng hơn 36,5 triệu lít.
Trị giá 467,4 tỷ đồng, thu lợi bất chính gần 18 tỷ đồng.
Cũng tại phiên tòa, Vân khai khi biết Hữu bị bắt đã chỉ đạo cho Nguyễn Thị.
Ngọc Diễm là nhân viên công ty Vân Trúc tiêu hủy toàn bộ phiếu chi sổ sách.
Chứng tử có liên quan tới việc mua bán xăng lậu.
Sau đó Diễm nhờ chồng đốt hết các chứng từ có liên quan nhằm che giấu hành vi mua bán xăng lậu.